Vi phạm quy định về phòng chống dịch trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 tăng cường.
Một cán bộ thanh tra tại tỉnh Đồng Nai vừa bị xử lý kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Người này là ông Lê Văn Chính. Vào sáng ngày bảy tháng 9, tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch COVID-19 số 15.
Thuộc công an tỉnh Đồng Nai phát hiện xe ô tô 7 chỗ do ông Chính điều khiển đang lưu thông theo hướng.
Từ ngã tư Tân Phong về hướng cầu Hóa An. Lực lượng tổ tuần tra ra hiệu lệnh cho ông Chính dừng xe.
Kiểm tra giấy tờ đi đường nhưng ông này khóa cửa cố thủ bên trong không hợp tác.
Khi tổ công tác điều xe chuyên dụng tới cẩu xe ô tô về trụ sở làm việc thì ông Chính mới chịu mở cửa.
Qua kiểm tra, ông Chính xuất trình một giấy đi đường nhưng không hợp lệ.
Do vậy, lực lượng chức năng lập biên bản vi phạm hành chính với lỗi ra đường không có lý do chính đáng.
Ngoài xử lý kỷ luật về công chức, Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Đang xem xét xử lý kỷ luật về mặt Đảng đối với ông Lê Văn Chính.